Những con đường trải nhựa dài tít tắp nối liền khoảng cách giữa các thôn trong xã.
Những ngôi nhà cao tầng khang trang kiên cố mọc lên ngày một nhiều, thay thế những mái nhà tranh vách đất năm xưa.
Bên cạnh sản xuất nông nghiệp, người dân Hiệp Thuận hôm nay còn tập trung phát triển các làng nghề để cải thiện thu nhập và góp phần thúc đẩy kinh tế địa phương đi lên.

Rõ. Gia đình Toàn đi tìm kiếm cháu Hợp thì được một người hàng xóm cho hay buổi sáng vẫn thấy cháu ở nhà và còn cho Hợp một cổ khoai.
sau khi tìm một lượt khắp xóm vẫn không thấy cháu bé gia đình đã mở rộng tìm kiếm ra toàn thôn yên dục và một số thôn liền kỳ
Sau khi tìm một lượt khắp xóm vẫn không thấy cháu bé, gia đình đã mở rộng tìm kiếm ra toàn thôn Yên Dục và một số thôn liền kề.
Trên bờ dưới ruộng, khắp ao hồ sông suối trong vùng đều in dấu chân của những người trong gia đình anh Nhân.
Song bóng dáng của cháu bé vẫn bóng chìm tăm cá.
Cơ quan công an còn tiến hành thu thập thông tin về các mối quan hệ của các thành viên còn lại trong gia đình nạn nhân.
Quá trình nắm tình hình có thông tin cho rằng ông nội cháu bé khi xưa gọi là dân ngụ cư và hành nghề mõ nên không được lòng dân làng.
Đi sâu xác minh, cơ quan điều tra ghi nhận ngoài việc không có họ hàng thân thích gần kề.
Thì gia đình cháu bé quả thực không có quan hệ rộng rãi với bà con trong xóm.
Tuy nhiên, việc bị kỳ thị đã không còn nặng nề như thời phong kiến, bởi lúc này nhận thức của hầu hết người dân đã được nâng lên.
Bên cạnh đó, quá trình.
Sinh sống tại thôn Yên Dục, ông nội và cha cháu bé cũng đã có nhiều đóng góp cho địa phương, được bà con trong xóm ghi nhận. Ngày xưa thì cứ gọi là mõ của cho nên cũng.

tuy nhiên việc bị kỳ thị đã không còn nặng nề như thời phong kiến bà con trong xóm ghi nhận
Trên hành trình tìm kiếm cháu bé, vì vào thời điểm đó, đường xá thì xa xôi cách trở, các phương tiện giao thông cũng không thuận tiện như bây giờ.
Trong khi đó, thông tin về cháu bé lại vô cùng mờ nhạt.
Sau một thời gian nắm tình hình, tổ công tác có nhiệm vụ tìm kiếm cháu Hợp tại Hà Nội, Lạng Sơn chưa phát hiện được dấu vết liên quan đến hành tung của cháu bé. Lúc này cơ quan công an quyết định tiến thêm một bước.
Với một cô gái trẻ hơn gần chục tuổi tên Nguyễn Thị Sâm, người bên xóm Táo, xã Tam Thuận, huyện Phúc Thọ.
Theo anh Ngân thì cuộc sống vợ chồng khi đó rất hòa hợp.
Khi mà lấy cô Sâm về đến đây thì vợ chồng cũng vẫn hạnh phúc, không đánh nhau, không chửi nhau.
Không nói nặng nơi nhau.
Đứa cháu gọi cô bằng mẹ rất quý hóa.
Lấy cô như thế là được năm trước năm sau.
Thì được cái đứa con kia.
Thì khi cái đứa con mà cô ấy con sống với tôi thì lại được cả cái đứa ấy thì.
Tức là đứa cháu Nhung là đứa con gái.
Tiến hành xác minh thời gian biểu.
Của các thành viên trong gia đình vào khoảng thời gian được cho là cháu Hợp mất tích.
Được biết ngoại trừ bà nội ốm nằm ở trên giường.
Thì ông nội khi đó đang làm nhiệm vụ bảo vệ dưới xã.
Anh Nhân đi chợ bán thừng.
Còn Sâm thì được thấy đang quẩy gánh bón phân ở ruộng lạc.
Bây giờ là tìm không tìm được manh mối nào cả.
Ngày thứ ba kể từ khi cháu bé mất tích, cơ quan công an và gia đình vẫn không ngừng việc tìm kiếm.
Song tung tích của cháu bé vẫn là một ẩn số.
Ngoài ra, nhiều biện pháp điều tra cơ bản đã được áp dụng nhằm lý giải nguyên nhân biến mất của cháu bé.
Nhưng kết quả cho tới lúc này vẫn là con số không tròn chính.
Giữa bộn bề khó khăn thì lực lượng điều tra lại thu thập được một thông tin trái với kết quả trước đó.
để chứng thực được nguồn tin

Sống dọc hai bên, tính từ nhà cháu bé tới ruộng lạc của gia đình.
một improving dream tám
Kết quả là có thêm một người cho biết vào sáng ngày 19 tháng 5 năm
Nhìn thấy một bé trai đi theo sau người phụ nữ đang quẩy gánh nhưng không rõ danh tính.
Một người khác thì cho hay nhìn thấy Sâm gánh một đôi thúng rất nặng đi nhanh về phía bên kia đê.
Chúng tôi đã truy cho lực lượng nắm bắt ở từ cơ sở thì đã phát hiện.
Từ mờ sáng là bà Sâm có gánh một đôi thúng trên.
vị trí được nhắc đến là khu vực cánh đồng ruộng hơn ba hectare thuộc xã hiệp thuận nhưng lại bị chia cắt bởi một con đê
xét về địa lý thì vị trí này gần với xã tam thuấn hơn nhưng do thói quen canh tác từ nhiều đời
Xét về địa lý thì vị trí này gần với xã Tam Thuấn hơn, nhưng do thói quen canh tác từ nhiều đời.
Nên những hộ dân có ruộng ở khu vực này thường ngày vẫn vượt đê để ra đồng.
Khi lực lượng tìm kiếm tiếp cận khu vực này thì cũng là lúc tối trời.
Do vậy, việc tìm kiếm ngày hôm đó nhanh chóng phải khép lại và chưa thu được kết quả gì.
Bước sang ngày thứ tư kể từ khi cháu Nguyễn Văn Hợp mất tích, cơ quan công an, chính quyền địa phương, gia đình và một số người dân biết được việc vẫn dốc sức tìm kiếm.
Hôm đấy là tôi bắt đầu là tôi đi cắt cỏ. Thế thì tôi vì đi qua cái bãi đó, thế thì tôi tự nhiên tôi đến cái bãi đó thì tôi lại thấy một cái mô đất.
Ngày thường là tôi cắt cỏ, hay cắt cỏ ở cái khu ý, cắt cỏ ở đấy này về bò nó ăn thì tôi hay sang đấy cắt cỏ. Thế nhưng mọi lần không thấy thế, hôm ý thấy thế.
Hôm ấy tự nhiên là đến đấy cái là tôi dừng lại, tự nhiên là tôi không đi đâu nữa.
Tôi lại bảo rằng là hay là sỏ bò nó chết, nó chết, nó chôn ở đây. Thì tôi lại nghĩ rằng là chết rồi, không phải sỏ bò này bằng đầu gối.
Ui còn.
Lấy tay thôi còn bấu xem có phải là thịt hay là lông bò, cũng không phải lông bò, tôi bảo người rồi. Thế thì tôi bây giờ tôi hoảng quá rồi.
Có bị chết không đây? Ui dồi ôi, sặc chết.
Tôi sợ, sợ quá thì cuối cùng công an người ta bảo bà cứ bình tĩnh, tôi ném hết bỏ cả quang cả gánh, tôi không biết ở đâu nữa.
Thế là thấy là những người, hai người phải đưa tôi đi lên tiểu đôi.
Thì là đưa tôi lên đây.
Hai cái anh đưa tôi lên đây. Đây là bà thế thì bà cứ đi về đi. Tôi ném vào cả khăn, ném vào cả áo, mặc mỗi cái nót về.
Thế này là đi về thì là về thì chồng con vì bà mẹ chồng tôi mới hỏi, thì tôi cũng kể chuyện như thế.
Trong một lát sau thì là đến một lúc sau thì thấy ông công an ông ấy theo về tận nhà, ông ấy hỏi thì tôi cũng kể chuyện từ đầu đi thế.
Cơ quan công an lập tức có mặt để kiểm chứng thông tin trên. Qua kiểm tra sơ bộ, xác định có thi thể người dưới lớp đất và nhiều khả năng nạn nhân là trẻ nhỏ.
cơ quan công an lập tức có mặt để kiểm chứng thông tin trên qua kiểm tra xe bộ xác định có thi thể người dưới lớp đất và nhiều khả năng nạn nhân là trẻ nhỏ

Thông tin về xác chết nghi là trẻ em bị vùi dưới ruộng.

cứ đi mai miệt cả từ sáng đến trưa từ trưa đến tối
Người tới.
Số, nhưng phải đợi kết luận.
Của lực lượng kỹ thuật hình sự.
Xung quanh khu vực người dân phát hiện mỏm đất nghi có xác người.
Bên dưới cơ quan công an không phát hiện đồ vật hay dấu vết nào liên quan.
Sau khi cào lớp đất ra thì lộ ra một thi thể trẻ em đang trong giai đoạn phân hủy mạnh.
Nhanh chóng được xác định là Nguyễn Văn Hợp, cháu bé mất tích từ 4 ngày trước đó.
Kết quả giải phẫu tử thi cho thấy cháu Hợp bị nhiều vết thương bầm ở vùng chẩm, gáy, sau lưng, vùng cổ, khả năng lớn được gây ra bởi một vật tay.
Chấn thương vùng lưng đã gây chảy máu trong tổ chức phổi. Cháu Hợp bị chết sau bữa ăn từ 1 đến 2 giờ.
Các vết thương vùng đầu gây chấn động não khiến cháu bị nôn rồi thức ăn trào ngược lên phổi.
Bị tắc phế quản gây sốc và tử vong ngay lập tức.
Tính đến thời điểm khám nghiệm, nạn nhân đã tử vong trước đó khoảng hơn 72 giờ.
Cháu nó chết khổ sở thế nên đau thương quá, chỉ có ngớ ngẩn với tất cả cháu thôi.
Một cái trường hợp rất thương tâm và nhân dân thì cả địa bàn đều rất căm.

Từ kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, cơ quan điều tra nhận định cháu bé tử vong ngay trong buổi sáng được cho là mất tích.
Tổng hợp các thông tin do quần chúng nhân dân cung cấp trước đó, cơ quan điều tra nghi ngờ Nguyễn Thị Sâm là người cuối cùng tiếp xúc với cháu Nguyễn Văn Hợp trong sáng ngày 19 tháng 5 năm 1988. Cơ quan công an định gọi hỏi Sâm để làm sáng tỏ nghi vấn, thì hay tin Nguyễn Thị Sâm đã biến mất.

tổng hợp các thông tin do quần chúng nhân dân cung cấp trước đó cơ quan điều tra nghi ngờ nguyễn văn hợp trong sáng ngày mười chín tháng năm năm một nghìn chín trăm chín mươi tám

Không còn giải pháp nào khác nên cơ quan điều tra vẫn phải tỏa đi các hướng, phối hợp với công an địa phương, giả soát tất cả số phụ nữ tên Thanh, gốc Bắc, tuổi trên dưới 40, có con gái sinh năm 19.
Xã đầu tiên được chọn để tiến hành rà soát là Vĩnh Hòa. Lý do đây là xã có tập trung nhiều hơn cả dân nhập cư.
Ngay tại đây đã có cho kết quả hàng chục phụ nữ tên Thanh. Sau khi xác minh một lượt thì danh sách chỉ còn lại 3 người.
Ba phụ nữ này có cùng đặc điểm là xuất thân từ một tỉnh phía Bắc, nói giọng Bắc, tuổi từ 49 đến 50, có con gái nhưng ở nhiều độ tuổi khác nhau.
Công tác nhận diện nhằm xác định mối liên quan của một trong ba người này với đối tượng Nguyễn Thị Sâm đã được tính đến nhưng không khả thi.
Vì sau 17 năm trốn nã.
Nguyễn Thị Sâm được nhận định là đã đổi thay nhiều về hình thức.
Tiếp tục bí mật theo dõi di biến động của những người này.
Trinh sát đặc biệt chú ý đến người phụ nữ tên Nguyễn Thị Thanh, trú tại ấp Kỉnh Nhượng, xã Vĩnh Hòa.
Ngoài việc có con gái trong độ tuổi 18 đến 20 thì thời điểm này chị này đến cư trú tại xã Vĩnh Hòa được xác định là vào.
nói chung là vào cuối những năm tám mươi của thế kỷ trước
Của thế kỷ trước. Ngoài ra.
trong nhiều lần bám theo người phụ nữ này đi lễ trinh sát biết được chị ta rất dây dứt về một việc gì đó

Trong nhiều lần bám theo người phụ nữ này đi lễ, trinh sát biết được chị ta rất day dứt về một việc gì đó.
trong nhiều lần bám theo người phụ nữ này đi lễ trinh sát biết được chị ta rất dây dứt về một việc gì đó
Ác Sâm đã làm với cháu Hợp và củng cố niềm tin rằng người phụ nữ tên Thanh này.
trong nhiều lần bám theo người phụ nữ này đi lễ trinh sát biết được chị ta rất dây dứt về một việc gì đó
Nhiều ngày theo dõi hành tung của người phụ nữ này, các trinh sát đã tiến hành đi đến quyết định.
Thời điểm chín mùi để bắt giữ Nguyễn Thị Sâm đã đến.
Một phép thử nghiệp vụ sẽ được các trinh sát áp dụng trong quá trình vây bắt.
Cái tên Nguyễn Thị Sâm được sướng lên dõng dạc, dứt khoát đã khiến đối tượng bừng tỉnh và chấp nhận quy hàng.
Có lẽ vì quá mệt mỏi, áp lực với việc trốn tránh cơ quan luật pháp suốt nhiều năm.
đã niêm trải đủ nỗi tủi hồ khi phải mang thân phần của người khác
và trên hết

Và trên hết là nỗi ám ảnh dày vò hành hạ lương tâm.
Khiến cho Nguyễn Thị Sâm không còn sức phản kháng.
Nguyễn Thị Sâm thừa nhận vì không có nhan sắc nên phải chấp nhận về làm vợ ông Nguyễn Văn Nhân.
Rồi biết ông Nhân từng qua một đời vợ, có một đứa con riêng.
Cuộc sống chung cùng bố mẹ chồng và con riêng của chồng mới đầu cũng khá êm ấm.
Mâu thuẫn chỉ bắt đầu nảy sinh khi Sâm mang thai rồi sinh đứa con gái đầu lòng. Bắn có thắng được bạn nào không? À, thắng không?
Cho rằng gia đình chồng chỉ lo thu vén cho cháu trai mà bỏ bê mẹ con mình nên Sâm rất ấm ức.
Ấm ức tích tụ lâu ngày biến thành thủ tức.
Đến độ Sâm coi cháu bé như cây gai trong mắt phải nhổ bỏ.
Thì mẹ con Sâm mới được quan tâm hơn.
sáng ngày mười chín tháng năm năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
Sau khi những thành viên khác trong gia đình ai đã vào việc nấy.
Thì Sâm cũng quẩy gánh ra đồng bón lạc.
Lúc này cháu Hợp léo đéo theo sau, đòi đi cùng ra ruộng.
Ra đây làm gì? Đừng có đi theo tao nữa.
Quát mắng cháu bé không xong.
Sẵn lòng căm ghét từ trước đến giờ.
Sâm điên tiết dẫn dụ cháu Hợp vào một căn bếp bỏ hoang.
Tại đây Sâm bóp cổ.
Liên tiếp đập nhiều nhát vào vùng đầu và lưng.
Khiến cháu bé tử vong.
Sau đó Sâm cho xác cháu bé vào bao tải.
Đặt vào một bên thúng.
để cháu bé không bị bỏ lỡ
Bên còn lại Sâm để vào một tài cho.
Rồi gánh ra đồng bãi giả.
Phía bên kia bờ đê.
Đào hố.
Chiều cùng ngày.
Mọi người tỏa nhau đi tìm cháu bé.
Thì Sâm vờ như không biết.
Và cũng tham gia tìm kiếm tích cực.
Nhằm đánh lạc hướng mọi người.
Cái thằng này đi đâu nhỉ?

Ơi.
Con đâu rồi?
Ơi.
Tôi lội xuống ao.
Cô ta cũng lội xuống ao.
Tôi đi xem tận ngoài.
Đi ra đến tận ngoài đầu cô toàn đi theo tôi đấy tất.
Thì tôi cũng không ngờ bảo hay là nó cũng quý, cũng như thế là mình quý.
Mà mình cứ đi tìm đâu thì nó cũng tìm đấy, mình gọi thế nào nó cũng gọi theo như vậy.
Mà này vợ chồng mày này đang vui vẻ vẫn như Tết, một anh hai em.
Thế mà này tại năm sao mà tôi đi chợ ra thì ở nhà mà lại giết cái thằng bé.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Trên đường viện cớ đưa con nhỏ đi chữa bệnh, Sâm được một người cho đi nhờ xe ô tô lên Hà Nội.
Chiều tối cùng ngày, khi cơ quan công an tiến hành triệu tập Sâm thì chị ta đã có mặt tại ga Hàng Cỏ, chờ chuyến tàu gần nhất để vào Nam.
Theo cái cháu Nhung là con của chị với anh Nhân. Thế và chị xuống ga Hàng Cỏ thì chị có bắt tàu đi vào phía Nam, chỉ biết là đi vào phía Nam thôi. Đấy, chứ không biết là lúc đó chị nói là cũng không định hình đi đâu. Thì trên đường đi nói chung là có con nhỏ thì chị cứ xin ăn dọc đường.
Vào tới miền Nam, trải qua nhiều ngày lang thang vô định, hai mẹ con Sâm dạt xuống Bình Dương.
Tại đây Sâm xin phụ việc cho một quán ăn.
Được ít bữa thì bà chủ quán đột ngột qua đời.
Không lâu sau, Sâm nên duyên với ông chủ và sinh cho ông này hai người con trai.
Nhờ vậy Sâm được nhập khẩu vào sổ hộ khẩu của gia đình và làm chứng minh nhân dân mới với cái tên Nguyễn Thị Thanh.
Vào những cái năm đó thì công tác.
Quản lý về con người với ở trong Bình Dương thì cái địa bàn nó rất.
nên là chị cũng ẩn áo được
Cuộc sống ấm no tưởng sẽ chôn vùi được tội ác năm xưa.
Nhưng thực tế là trong những ngày tháng hạnh phúc nhất với người chồng thứ hai thì Sâm vẫn không có được một đêm yên giấc.

Cũng có thổ lộ rằng là đúng là chỉ vì một cái ích kỷ nhỏ nhen mà dẫn đến cái hậu quả như ngày hôm nay.
Thế và Sâm cũng có tâm sự.
Rằng là cũng nhiều lần canh cánh là muốn viết thư về để xin lỗi đối với anh Nhân này.
Nhưng mà sâm lại sợ bị bại lộ, sợ bại lộ.
Cho nên là không dám viết thư về để xin lỗi.
Nhiều đêm Sâm cũng sám hối cầu xin linh hồn cho bé siêu thoát, thứ tha cho tội lỗi của chị ta.
Nhưng hình ảnh đứa bé vẫn cứ ám ảnh Sâm ngay cả khi chị ta không ngủ.
Chung sống được vài năm.
Thì người chồng thứ hai qua đời vì bạo bệnh.
Dù gánh trên vai một đàn con thơ.
Song cuộc sống của mấy mẹ con Sâm không đến nỗi nheo nhóc.
Nhờ ruộng vườn người chồng để lại.
Như vậy là trong nhiều năm.
Mặc cho cơ quan công an ra sức truy tìm hành tung của Sâm khắp mọi miền.
Thì Thị vẫn mai danh ẩn tích.
Thành công trong vai một góa phụ đáng thương.
Tại ấp Kỉnh Nhượng.
nguyễn thị xâm
Hãi ngày một lớn khiến Sâm không một lần dám liên hệ với người thân.
Dù thời điểm những năm 2000, các phương tiện di chuyển và liên lạc đã cải tiến hơn xưa rất.

Với một người đàn ông cao tuổi.
Có uy tín tại địa phương.
Bằng việc nương tựa vào người đàn ông này.
Nguyễn Thị Sâm tin rằng.
Sẽ tránh được sự nghi ngờ của chính quyền sở tại.
Cũng như các cơ quan pháp luật.
Thế nhưng người tính không bằng trời tính.
Như thể trừng phạt cho tội ác năm xưa của Sâm.
Ông trời không dưới một lần.
Bắt chị ta phải nếm trải tai ương.
Để thấu tận cùng nỗi đau đớn tuyệt vọng.
Mà những người thân của cháu Hợi.
Đã phải gánh chịu.
Vừa sinh con cho người chồng thứ ba.
Được đứa con trai.
Thì ông này cũng bỏ mẹ con Sâm để về.
Với cát bụi.
Trải qua ba cuộc hôn nhân ngắn ngủi.
Rốt cuộc Sâm vẫn là góa bụa.
Khi tuổi đời chưa cập bến 40.
Ở tuổi ngũ tuần.
Trải qua nhiều cay đắng.
Khiến người đàn bà này tin rằng.
Tội lỗi có thể che giấu những người xung quanh.
Nhưng vẫn có một thế lực siêu hình.
Chứng kiến mọi việc.
Nếu không bằng cách này.
Thì Sâm vẫn phải trả giá cho lỗi lầm của mình.
Theo một cách khác.
Bởi thế cầu siêu sám hối.
Được Nguyễn Thị Sâm lựa chọn.
Như một cứu cánh cho tâm hồn.
Con đã biết tội của con, con xin đến đây để con sám hối.
Này Phật Thánh, Đại Xá bỏ qua cho con.
Và trong những lần sám hối như vậy.
Chính chị ta đã để lộ thân phận của mình.
Giúp lực lượng truy bắt.
Giải được phép tính cuối cùng.
Của bài toán hóc búa.
Mà họ theo đuổi suốt gần 2 thập niên qua.
Với việc truy bắt thành công đối tượng Nguyễn Thị Sâm.
Để đưa ra xét xử theo đúng pháp luật.
Công an huyện Phúc Thọ cuối cùng đã trả được món nợ.
Đối với người dân xã Hiệp Thuận.
Quan trọng hơn cả.
Là đã khiến nhân dân an tâm.
Tin tưởng vào các cơ quan thi hành pháp luật của Việt Nam.
An ủi phần nào.
Vong linh người đã khuất.
Chỉ riêng với ông Nguyễn Văn Nhân.
Thì việc Sâm có phải đền tội trước pháp luật hay không?
Cũng không còn nhiều quan trọng.
Vì những khổ đau mất mát.
Mà ông phải gánh chịu là quá lớn.
Không gì có thể bù đắp.
Cùng lúc mất đi hai người con.
Mà người tức chúng khỏi tay.
Lại là người từng được ông thương yêu và tin tưởng.